Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay 12 tháng 7 tại Hà Nội.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an long trọng tổ chức kỷ niệm 75 năm.
Ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân 12 tháng 7 năm 1900.
Hai tháng 7 năm 2021 và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Lễ kỷ niệm được tổ chức dưới hình thức trực tuyến giữa điểm cầu Bộ Công an.
Với công an các đơn vị trực thuộc bộ và công an các tỉnh thành phố.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, thống lĩnh các lực lượng vũ trang nhân dân.
Tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Dự buổi lễ còn có các đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Nội chính Trung ương.
Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể trung ương và địa phương.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Toàn thể các tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ, chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân.
Qua các thời kỳ, thân nhân gia đình các anh hùng liệt sĩ.
Trình bày diễn văn tại buổi kỷ niệm.
Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Cách đây vừa tròn 75 năm, ngày 12 tháng 7 năm 1946.
Lực lượng an ninh nhân dân đã lập chiến công đặc biệt xuất sắc.
Khám phá tiêu diệt tổ chức phản động cách mạng tại số 7 Ô Như Hầu.
Nay là phố Nguyễn Gia Thiều, Hà Nội.
Đập tan cuộc đảo chính của Quốc dân Đảng câu kết với thực dân Pháp.
Bảo vệ an toàn chính quyền cách mạng non trẻ.
Đang trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc.
Đây là mốc son lịch sử trói lọi.
Đánh dấu chặng đường vẻ vang của lực lượng an ninh nhân dân.
Trở thành ngày truyền thống của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam anh hùng.
Năm năm qua, được sự lãnh đạo, giáo dục, rèn luyện của Đảng.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Sự ủng hộ giúp đỡ của các cấp các ngành.
Sự yêu thương đùm bọc của nhân dân.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân.
Đã kế thừa và phát huy truyền thống anh hùng của Đảng.
Dân tộc và lực lượng công an, lập nhiều chiến công và thành tích to lớn.
Góp phần rất quan trọng làm nên lịch sử và truyền thống anh hùng.
Của lực lượng công an nhân dân và của dân tộc.
Ghi nhận những đóng góp công lao thành tích to lớn của lực lượng an ninh nhân dân.
Năm năm qua, Đảng, Nhà nước đã trao tặng lực lượng an ninh.
Huân chương sao vàng, 39 tập thể được tặng thưởng Huân chương Hồ Chí Minh, 32.
Tập thể, 28 cá nhân được tặng thưởng huân chương độc lập.
Tập thể và 243 cá nhân.
Được tuyên dương anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Hàng nghìn lượt tập thể cá nhân được tặng thưởng huân chương các loại.
Và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Tại buổi kỷ niệm, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gắn huân chương.
Lên lá cờ truyền thống và trao bằng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Tặng lực lượng an ninh nhân dân.
Trao huân chương chiến công hạng nhất tặng các đồng chí.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ.
Nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh.
Trung tướng Đặng Ngọc Tuyến, Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Và trao huân chương quân công hạng ba tặng Trung tướng Nguyễn Khắc Khanh.
Ban nghiên cứu chuyên đề giúp việc Bộ trưởng.
Nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh.
Nguyên Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công.
Mà các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân.
Đã bền bỉ nỗ lực phấn đấu đạt được trong suốt 75 năm qua. Trân trọng cảm ơn đồng chí. Trải qua.
trải qua bảy mươi năm năm xây dựng chiến đấu và trưởng thành
Các thế hệ cán bộ, chiến sĩ an ninh nhân dân luôn khẳng định.
Phẩm chất cách mạng trong sáng, tinh thần mưu trí dũng cảm.
Của một lực lượng đặc biệt và chiến đấu trên trận tuyến đặc biệt.
Luôn thể hiện lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, với Tổ quốc.
Và nhân dân phấn đấu hết mình cho sự nghiệp cách mạng.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó. Các đồng chí đã góp phần to lớn cùng toàn Đảng, toàn dân.
Và toàn quân ta làm nên những thắng lợi vĩ đại.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng bảo vệ.
Tổ quốc, xứng đáng là lực lượng vũ trang cách mạng trọng yếu.
Tin cậy, tuyệt đối trung thành với Đảng, với nhà nước và nhân dân.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh trong giai đoạn hiện nay.
Nhiệm vụ của lực lượng an ninh nhân dân rất nặng nề.
Nhưng cũng rất vinh quang, Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Mong muốn và tin tưởng rằng thời gian tới, lực lượng an ninh nhân dân.
Sẽ phát huy những kết quả đạt được, lập thêm nhiều chiến công.
Và thành tích mới, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xây dựng lực lượng an ninh nhân dân không ngừng lớn mạnh.
Mãi mãi xứng đáng là lực lượng trọng yếu của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm bảo vệ sự nghiệp cách mạng.
Vẻ vang của Đảng và dân tộc, tạo môi trường hòa bình, ổn định.
Góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Các đồng chí cần nhận thức rõ yêu cầu, nhiệm vụ đặt ra đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
vững chắc tổ quốc việt nam xã hội chủ nghĩa
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động và cơ hội chính trị.
Đồng thời quán triệt sâu sắc, thực hiện hiệu quả các quan điểm, phương châm.
An ninh chủ động, chủ động tiến công.
Tích cực phòng ngừa, lấy phòng ngừa, giữ vững bên trong là chính.
Phòng ngừa từ sớm, từ xa các nguy cơ, các nhân tố.
Có thể gây mất ổn định.
Thứ hai, không ngừng tăng cường mối quan hệ.
Đoàn kết gắn bó máu thịt với nhân dân.
Dựa vào dân, yên dân là nhân tố quyết định.
Thắng lợi sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Lực lượng an ninh cần quán triệt sâu sắc.
Các quan điểm vận động quần chúng của Đảng.
Với lời dạy của Bác Hồ kính yêu.
Nhân dân giúp đỡ nhiều thì thành công nhiều.
Giúp đỡ ít thì thành công ít.
Giúp đỡ hoàn toàn thì thành công hoàn toàn.
Công an gần gũi với nhân dân.
Dựa vào nhân dân, xa rời nhân dân.
Thì tài tình mấy cũng không làm gì được.
Trước diễn biến tình hình phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu lực lượng công an.
Từ trung ương đến cơ sở tập trung lực lượng.
Khẩn trương phối hợp với các ban bộ ngành địa phương.
Trong phòng chống và đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Kịp thời động viên cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Lực lượng tuyến đầu vùng dịch.
Không quản ngại khó khăn, gian khổ.
Xung kích làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Phát biểu đáp từ tại lễ kỷ niệm.
Bộ trưởng Tô Lâm thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và toàn thể lực lượng an ninh nhân dân.
Trân trọng cảm ơn, nghiêm túc tiếp thu.
Và quán triệt thực hiện có hiệu quả.
Ý kiến chỉ đạo của đồng chí Chủ tịch nước.
Khẳng định lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và lực lượng an ninh nhân dân nói riêng.
Sẽ tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
Vẻ vang, tuyệt đối trung thành.
Với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Không ngừng tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức.
Theo 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Hun đúc bản lĩnh chính trị vững vàng.
Mưu trí, sáng tạo, dũng cảm.
Sẵn sàng chiến đấu hy sinh.
Vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia.
Xây dựng lực lượng an ninh nhân dân.
Cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Cùng toàn Đảng, toàn quân ta.
Viết tiếp những trang sử vàng trói lọi.
Của dân tộc trong sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Cũng nhân kỷ niệm 75 năm.
Ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Đại tướng, giáo sư tiến sĩ Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an có bài viết quan trọng.
Phát huy truyền thống anh hùng.
Lực lượng An ninh Nhân dân Việt Nam.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh quốc gia, xứng đáng với.
Niềm tin yêu của Đảng, nhà nước và nhân dân.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Vào chiều ngày hôm nay, dưới sự chủ trì.
Của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc.
Phiên họp thứ 58, phiên họp cuối cùng.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cho ý kiến về dự thảo các kế hoạch.
Phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Kế hoạch tài chính 5 năm quốc gia.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Kế hoạch vay trả nợ công.

Kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Giai đoạn 2021-2025.
Cùng với đó là cho ý kiến.
Về một số nghị quyết.
Chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia.
Xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021-2025.
Chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu.
Quốc gia giảm nghèo và an sinh xã hội.
Bền vững giai đoạn 2021-2025.
Bên cạnh đó, một nội dung quan trọng.
Sẽ được Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Là công tác chuẩn bị kỳ họp thứ nhất.
Quốc hội khóa 15.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cũng sẽ nghe Hội đồng bầu cử quốc gia.
Báo cáo kết quả xác nhận.
Tư cách đại biểu Quốc hội khóa 15.
Dự kiến phiên họp sẽ diễn ra.
Đến hết ngày 14 tháng 7.
Các nội dung được Thường vụ Quốc hội xem xét.
Sẽ được trình Quốc hội quyết định ngay.
Tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Dự kiến khai mạc vào ngày 20 tháng 7 tới.
Trong đó, nhiều vấn đề có ý nghĩa.
Chiến lược đặt nền móng cho việc.
Triển khai thực hiện các kế hoạch phát triển.
giai đoạn năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Hôm nay 12 tháng 7, Công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với tiểu đoàn 2.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Bắc, Bộ Công an.
Ban Chỉ huy quân sự tỉnh Sơn La.
Tổ chức diễn tập tình huống thực binh A2.
Đánh bắt khủng bố, giải cứu con tin.
Giả phá bom mìn.
Chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Với tình huống giả định lợi dụng.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Số lượng đối tượng phản động chống đối.
Ở trong và ngoài nước với sự hậu thuẫn.
Của các thế lực thù địch thực hiện khủng bố.
Phá hoại, sử dụng công nghệ cao.
Tấn công vào hệ thống cơ sở dữ liệu.
Để đánh cắp thông tin của khách hàng.
Và rút tiền ra khỏi tài khoản gây mất.
Ổn định về an ninh chính trị, an ninh trật tự.
Lực lượng công an đã phong tỏa.
Khu vực bị khủng bố, sơ tán.
Nhân dân đảm bảo an toàn, huy động.
Lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ đánh bắt và tiêu diệt bọn khủng bố.
Giải cứu con tin, xử lý bom mìn.
Chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.
Và hoàn thiện các bước trong tố tụng.
Phục vụ quá trình xử lý theo pháp luật.
Trong vòng 45 phút thực binh.
Các lực lượng phối hợp gồm hơn
Cán bộ chiến sĩ tham gia.
Và 27 xe ô tô chuyên dụng.
Các loại đã thực hiện thành công buổi diễn tập.
Đúng với yêu cầu đề ra.
Trước đó, công an tỉnh cũng đã tham gia.
Diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Sơn La.
Năm 2021 được chia làm.
Ba giai đoạn chuyển lực lượng vũ trang.
Tỉnh vào các trạng thái sẵn sàng.
Chiến đấu, chuyển địa phương vào.
Các trạng thái quốc phòng, tổ chức.
Chuẩn bị tác chiến phòng thủ, thực hành.
Tác chiến phòng thủ.